Còn gì. Nhưng có, dạ vâng, có bảo hiểm vào thì nó đỡ đỡ được, thì một phần cái mặt kinh tế thuốc men các thứ thì nó đỡ giảm được nhiều, giúp cho bọn em nhiều. Dạ. Yên tâm điều trị đúng không? Vâng. Yên tâm điều trị đúng không? Thì mình nghĩ đến việc điều trị được.
Ở Yên Bái, những người nghèo được hưởng lợi từ chính sách bảo hiểm y tế như anh Nguyễn Văn Huân rất phổ biến.
Bởi nghèo đói thường song hành cùng bệnh tật.
Có bảo hiểm y tế, người nghèo sẽ bớt đi được một gánh nặng tâm lý rất lớn.
Nếu chẳng may thành viên gia đình hộ nghèo có bệnh, chi phí khám chữa bệnh sẽ được bảo hiểm xã hội chi trả phần lớn.
Người bệnh cũng sẽ yên tâm điều trị bệnh để sớm hồi phục sức khỏe và trở lại làm ăn kinh tế để thoát nghèo.
Sau khi có kết quả rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo của hàng năm.
Thì cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Cũng như là trưởng thôn bản là thực hiện rà soát và lập danh sách những người thuộc hộ nghèo, thuộc hộ cận nghèo.
Để làm căn cứ gửi cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện cấp thẻ bảo hiểm y tế ngay từ đầu năm.
Để cho cái người nghèo, đặc biệt là những cái người thuộc hộ nghèo mà có những cái bệnh cần phải điều trị ngay và điều trị dài ngày.
Để làm nhằm là hỗ trợ tốt nhất cho công tác khám chữa bệnh.
Cũng như là nhằm giảm bớt cái gánh nặng cũng như là chi phí.

Những năm qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái đã luôn đồng hành cùng chính quyền tỉnh trong công tác giảm nghèo.
Và đã góp phần quan trọng giúp nhiều hộ gia đình tại địa phương thoát nghèo bền vững.
Thưa quý vị, trong 5 năm vừa qua, tỉnh Yên Bái đã giảm được số hộ nghèo từ hơn 65.000 hộ xuống còn 25.000 hộ.
Với tỷ lệ giảm trung bình là khoảng 12% mỗi năm.
Đây là những con số tích cực, thể hiện phần nào hiệu quả của công tác giảm nghèo của tỉnh thời gian vừa qua.
Và sau đây thì phóng viên Trang Địa Phương đã có cuộc trò chuyện với ông Nguyễn Văn Khánh.
Là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái để tìm hiểu kỹ hơn về công tác giảm nghèo tại đây.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin ông cho biết là phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong những năm qua.
Và những cái hoạt động của tỉnh thì có những chính sách gì dành cho hộ nghèo.
Xin thưa ông.
Trong những năm qua, tỉnh Yên Bái đã tích cực triển khai nhiều hoạt động.
Chính sách đồng bộ để hỗ trợ các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh việc tập trung đầu tư củng cố hệ thống cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Đặc biệt là tại các địa bàn kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Khuyến khích thu hút đầu tư.
Phát triển sản xuất, giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người lao động thuộc các hộ nghèo.
Tỉnh còn tập trung thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Đẩy mạnh sản xuất, mở rộng sinh kế và tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Ban hành một số chính sách đặc thù nhằm khuyến khích các hộ nghèo phát triển sản xuất và nâng cao thu nhập.
Đặc biệt là trong 2 năm.
2019 và 2020 thì.
Tỉnh Yên Bái đã ban hành kế hoạch thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững hàng năm.
Trong đó thì giao cái chỉ tiêu giảm nghèo cụ thể đến từng xã, thị trấn.
Giao trách nhiệm cụ thể cho từng đồng chí trong ban thường vụ.
Ban chấp hành, bí thư cấp ủy và thủ trưởng các cơ quan đơn vị địa phương.
Đồng thời phân công các cơ quan.
Đơn vị cấp tỉnh.
Năm 2020 trực tiếp tuyên truyền vận động và giúp đỡ 5.140 hộ nghèo.
Tại các địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, thoát nghèo.
Để thực hiện chính sách hỗ trợ cho người dân thoát nghèo.
Vậy tỉnh đã có kế hoạch gì cho những năm tiếp theo?
Xin thưa ông. Theo.
Kết quả điều tra rà soát hộ nghèo.
Hộ cận nghèo năm 2019.
Toàn tỉnh Yên Bái hiện có là 25.

Chiếm tỷ lệ 11,56% so với dân số toàn tỉnh.
Để tiếp tục thực hiện công tác giảm nghèo bền vững.
Trong thời gian tới thì tỉnh Yên Bái sẽ tập trung thực hiện các cái giải pháp như sau.
Một là các cấp ủy Đảng, chính quyền từ tỉnh đến cơ sở.
Phải thường xuyên quan tâm.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt các lĩnh vực giảm nghèo bền vững.
Coi đây là một nhiệm vụ chính trị gắn với việc phát triển.
Kinh tế xã hội tiếp tục giao chỉ tiêu.
Nhiệm vụ cụ thể về giảm nghèo cho từng cơ quan, đơn vị và địa phương.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu của cơ quan đơn vị địa phương đó.
Thứ hai là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động để tạo cái sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức.
Của các cấp, các ngành, các tập thể cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Qua đó tạo sự đồng thuận cao.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội nhằm thực hiện tốt cái công tác giảm nghèo.
Trong đó thì hết sức chú trọng đến việc tuyên truyền.
Khơi dậy ý chí tự lực, phấn đấu vươn lên của người nghèo.
Thứ ba đấy là tiếp tục ưu tiên nguồn lực.
Để phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Nhất là địa bàn vùng cao và vùng khó khăn.
Chúng tôi tin tưởng rằng với sự quan tâm giúp đỡ của Trung ương.
Sự đoàn kết nhất trí cao của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Trong những năm tới thì tỉnh Yên Bái sẽ thực hiện.
Tốt các mục tiêu về công tác giảm nghèo trên địa bàn tỉnh.
Qua đó từng bước thu hẹp khoảng cách về tỷ lệ hộ nghèo.
Với các tỉnh thành khác trong khu vực và cả nước.
Ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân.
Buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Vâng, dù đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong công tác giảm nghèo trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Nhưng mà cho đến nay, về cơ bản, Yên Bái vẫn là một tỉnh.
Có tỷ lệ hộ nghèo còn ở mức cao so với mặt bằng chung của khu vực.
Cũng như là cả nước.
Và để tiếp tục thực hiện tốt công tác giảm nghèo bền vững.
Thì trong thời gian tới, Đảng bộ và chính quyền tỉnh Yên Bái.
Đã đề ra nhiều giải pháp cụ thể như là gắn trách nhiệm.
Đối với người đứng đầu từng cơ quan, đơn vị, từng địa phương.
Ưu tiên nguồn lực xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và tăng cường hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra.
Trong thực hiện các chương trình hỗ trợ giảm nghèo bền vững.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã kết thúc.